Năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam và trao giải báo chí quốc gia lần thứ 10 năm 2019.
Tới dự có đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội.
Chủ nghĩa Việt Nam, đồng chí Nông Đức Mạnh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Tổng.
Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư.
Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ.
Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương. Đồng chí Hoàng Trung.
Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, cùng lãnh đạo một số bộ ngành.
Trung ương và đông đảo các nhà báo tới từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Là một trong những sự kiện quan trọng nhân dịp kỷ niệm Ngày báo chí cách mạng Việt.
Nam 21 tháng 6 hàng năm. Lễ trao giải báo chí quốc gia quy tụ những tác phẩm xuất.
Sắc nhất đến từ các đơn vị và cá nhân trên cả nước. Qua 10 năm tổ chức, đây là năm có.
Số lượng tác phẩm và đơn vị dự giải nhiều nhất với 1.660 tác phẩm của 169 đơn vị.
Và cá nhân. Hội đồng chung khảo đã lựa chọn được 92 tác phẩm báo chí xuất sắc để.
Trao giải, trong đó có 8 tác phẩm giành giải A, 25 tác phẩm giành giải B, 40 tác phẩm.
Giải C và 19 tác phẩm giải khuyến khích. Lĩnh vực báo chí của lực lượng Công an Nhân dân vinh dự nhận được 3 giải, 2 giải B và 1 giải C. Thực sự thì.
nhân dân vinh dự nhận được ba giải hai giải b và một giải c
Chúng tôi có hai giải đều là hai giải B.
Theo đánh giá chung, các tác phẩm dự giải đều được nâng cao và có sự đồng đều về chất lượng.
Không có sự cách biệt quá lớn về chất lượng.
Giữa các tác phẩm của cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Những tác phẩm đoạt giải đều có nội dung tư tưởng tốt, có tính phát hiện.
Nhiều tác phẩm có tính chiến đấu cao, có sáng tạo trong cách thể hiện.
Nhất là áp dụng được những công nghệ làm báo tiên tiến.
Phát biểu tại lễ trao giải, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng các tác giả đoạt giải báo chí.
Năm 2015 và khẳng định những tác phẩm báo chí xuất sắc của đội ngũ người làm báo đã đóng góp thiết thực.
Vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch nước đề nghị báo chí phải tiếp tục đổi mới mạnh mẽ nội dung.
Vươn lên hiện đại về mô hình tổ chức hoạt động, không ngừng nâng cao chất lượng.
Hiệu quả hoạt động, sức hấp dẫn với quần chúng nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp cách mạng và xu thế hội nhập quốc tế.
Cùng với việc coi trọng phát hiện, cổ vũ, biểu dương những nhân tố mới.
Điển hình tiên tiến, gương người tốt, việc tốt.
Báo chí còn là kênh thông tin phản ánh tâm tư, nguyện vọng chính đáng của các tầng lớp nhân dân.
Tích cực tham gia đấu tranh phòng chống âm mưu hoạt động diễn biến hòa bình.
Phản bác những luận điệu xuyên tạc, sai trái của các thế lực thù địch, phản động.
Cũng như những hành vi biểu hiện tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, suy thoái đạo đức.
Lối sống, góp phần quan trọng tạo đồng thuận xã hội.
Động viên các tầng lớp nhân dân và cả hệ thống chính trị.
Chung sức đồng lòng giải quyết những khó khăn, thách thức, giữ vững ổn định chính trị, xã hội.
Tạo môi trường thuận lợi để xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Nhìn chung, các tác phẩm dự giải đáp ứng được các tiêu chí xét chọn.
Tập trung thể hiện nhiệm vụ chính trị của đất nước trong năm 2015 với nhiều khó khăn, thử thách mới.
Phản ánh kịp thời, sinh động và đa dạng tình hình kinh tế, xã hội, an ninh, quốc phòng.
Nhất là bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng, tiêu cực, đấu tranh với các thế lực thù địch.
Các hoạt động chống phá nhà nước và chế độ. Giới thiệu những nhân tố mới, gương người tốt.
Việc tốt, điển hình tiên tiến trong hoạt động kinh tế, trong xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và các mặt của đời sống.
Vâng, hôm qua ngày 21 tháng 6 là ngày hội lớn của tất cả các nhà báo trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Và vinh dự hơn khi những người làm báo đã nhận được sự quan tâm, chúc mừng của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, các ban ngành đoàn thể, những đơn vị và các độc giả.
Khán giả trong và ngoài nước.
Vâng, và tôi nghĩ đây chính là niềm vui và là động lực cho những người làm báo tiếp tục phấn đấu.
Vượt qua mọi khó khăn để đồng hành cùng quý khán giả và độc giả.
Chương trình tiếp tục với những thông tin khác.
Ngày hôm qua 21 tháng 6, Hội Phụ nữ Tổng cục An ninh đã phối hợp cùng các chuyên gia tâm lý.
Chuyên gia về gia đình, về giới tổ chức sinh hoạt chuyên đề nhân ngày gia đình Việt Nam.
Và lễ tổng kết trao giải cuộc thi album ảnh đẹp về người phụ nữ an ninh, tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.
Các tác phẩm đạt giải trong cuộc thi album ảnh đẹp về hình ảnh người phụ nữ an ninh.
Tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang cũng đã được vinh danh.
Ban tổ chức đã trao 3 giải A, 6 giải B, 8 giải C cho các tác phẩm xuất sắc nhất.
Cuộc thi album ảnh đẹp là đợt sinh hoạt chính trị và có ý nghĩa giáo dục, tuyên truyền.
Về vai trò, vị trí và hình ảnh đẹp của người phụ nữ an ninh trong công tác chiến đấu và xây dựng gia đình hạnh phúc.
Vâng, hiện nay khi kinh tế xã hội và đời sống con người ngày càng phát triển và nâng cao.
Thì vấn đề được mọi người quan tâm nhất chính là cập nhật thông tin mới mỗi ngày.
Cùng với sự đa dạng của các loại hình phương tiện truyền thông đại chúng.
Thì hiện công chúng cũng đã đón nhận báo chí cũng đa dạng bằng nhiều phương thức và hình thức khác nhau.
Vâng, tôi cũng đồng ý với Tố Uyên và chị Tố Uyên biết không, tôi được biết là có một khu dân cư giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Đã chọn một cách cập nhật thông tin báo chí bằng mô hình văn hóa báo chí.
Đó là một tổ đọc báo khá đặc biệt đã tồn tại hơn 30 năm.
Vì sao tổ đọc báo ở khu dân cư tưởng chừng sẽ đi chậm hơn so với thời đại?
Lại đang phát huy rất hiệu quả trong đời sống của nhân dân.
Chúng ta sẽ có hiểu điều đó qua phóng sự ngắn sau đây. Thì về đến nhà mình.
Trước hết là vào cái nhà này thì cảm thấy là đây là cái nơi, đúng là cái nơi đọc báo, là cái nơi mà sinh hoạt văn hóa của tổ dân phố. Đấy. Từ người già cho đến trẻ.
Phong trào các cụ đọc báo rất là thường xuyên.
Không những là hồi xưa thì chúng tôi được cấp báo.
Nhưng mà sau hết cái bao cấp thì chúng tôi lại phải mua.
Quỹ của tổ dân phố chúng tôi có trích ra mua các loại báo.
Cộng với lại các gia đình họ có báo để họ ủng hộ đấy.
Họ xem xong họ lại để đấy.
Sáng nào hoặc là buổi chiều các cụ đều tập trung ở đây đọc báo.
Hơn 30 năm qua, thói quen đến tổ đọc báo.
Đã quen thuộc đối với mỗi cư dân tổ dân phố số 1 như vậy.
Năm 1984, khi thành lập khu dân cư C1, C2 và C3.
Mô hình tổ đọc báo cũng ra đời song song từ đó.
Mỗi ngày, tổ đọc báo thường tập trung vào buổi sáng từ 7 giờ đến 9 giờ.
Hoặc buổi chiều từ 14 giờ đến 17 giờ.
Thông tin báo chí được cập nhật.
Từ đó, mỗi người đều có thể đưa ra những phân tích, bình luận.
Hãy có những ý kiến đóng góp.

Hàng tuần nó nói. Cùng với việc duy trì tổ đọc báo, hơn 30 năm qua, tổ dân phố còn phát động một phong trào khá đặc biệt.
Mô hình văn hóa báo chí trong toàn khu dân cư.
Kể từ khi có phong trào, ngoài thời gian dành cho sinh hoạt tại tổ.
Mỗi ngày, ông Bảo đều nghe thông tin qua đài radio.
Theo dõi báo chí hiện nay, ông Bảo cho rằng.
Hiện đang có rất nhiều ấn phẩm báo chí, thông tin tương tự nhau.
Thậm chí có nhiều thông tin không chính thống.
Vì vậy, cần có sự sắp xếp quy hoạch lại.
Rõ ràng Đảng mình, nhà nước mình coi báo là một cái công tác giáo dục truyền thống cách mạng.
Làm sao cho mọi người yêu thích nó, đọc nó, hiểu nó, làm theo nó.
Thế thì bài của anh phải trong sáng, phải thật, phải đúng đắn.
Ở đây là cái phòng đọc báo này là một là nó tác dụng đối với người già.
Là nó sinh hoạt với người trẻ.
Không phải là báo này chỉ có người già đọc đâu, người trẻ cũng đọc.
Và cái.
Nơi này là cái nơi mà người ta cũng cảm thấy có một cái gì đó nó ấm áp, nó tình cảm.
Trước sự bùng nổ của công nghệ thông tin, báo chí có những sự phát triển mạnh.
Tuy nhiên, để báo chí thực sự trở thành món ăn tinh thần cho chính đời sống nhân dân.
Thì những tổ đọc báo hay văn hóa đọc báo chí.
Ngay trong các cơ sở dân cư như thế này cần phải được duy trì và nhân rộng phát triển.
Thưa quý vị và các bạn.
Hòa trong không khí hân hoan chào đón lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Học viện An ninh Nhân dân.
Tháng 6 năm 1946, 25 tháng 6 năm 2016.
Vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội, Học viện An ninh đã tổ chức lễ khánh thành công trình.
Quảng trường trung tâm và phòng truyền thống học viện.
Đến dự buổi lễ có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Trần Bá Thiều, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Quảng trường trung tâm và phòng truyền thống Học viện An ninh Nhân dân.
Với điểm nhấn là cụm tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tượng các cố Bộ trưởng Bộ Nội vụ, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các cố hiệu trưởng, giám đốc học viện qua các thời kỳ.
Là những công trình có giá trị lịch sử, văn hóa, ý nghĩa tinh thần sâu sắc.
Góp phần giáo dục truyền thống cho cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Cán bộ, giảng viên, công nhân viên và học viên Học viện An ninh Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh và khẳng định.
Đây là công trình có ý nghĩa giáo dục lịch sử, truyền thống, tri ân sâu sắc.
Đối với các thế hệ lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo nhà trường.
Những người đã hết lòng vun đắp cho sự nghiệp giáo dục và đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức hoạt động có ý nghĩa chính trị, nhân văn sâu sắc này.
Cũng tại buổi lễ.
Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đồng chí là lãnh đạo Bộ Công an đã cắt băng khánh thành.
Quảng trường Trung tâm và phòng truyền thống An ninh Nhân dân và dâng hương.
Kính cẩn nghiêng mình trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Chương trình tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Tại Điện Biên, một vụ ma túy lớn vừa được đội cảnh sát giao thông đường thủy.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Điện Biên.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, 12.000 viên ma túy tổng hợp đã được thu giữ.
Chiều ngày 20 tháng 6 tại khu vực thuộc địa phận xã Mường Lay, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã tiến hành kiểm tra và phát hiện trong túi xách của người phụ nữ ngồi sau xe.
Có 60 túi ni lông màu xanh chứa ma túy tổng hợp nên đã tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai tên là Ly Thị Dế và Tráng Seo Tùng, là vợ chồng cùng trú.
Tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, kiểm tra các túi ni lông màu xanh có chứa 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy tổng hợp trên của một đối tượng người Lào.
Tại khu vực biên giới tỉnh Điện Biên đang trên đường mang về Lào Cai tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an Điện Biên bắt giữ.
Tại tỉnh Nghệ An, lực lượng công an vừa phá thành công chuyên án thu giữ 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Chiều qua ngày 21 tháng 6, Công an phường Đông Vĩnh phối hợp với Công an thành phố Vinh.
Đã bắt quả tang hai đối tượng Lê Đình Quý sinh năm 1992 và Nguyễn Thị Hải Yến sinh năm 1990.
Đều trú tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tại hiện trường lực lượng chức năng đã thu giữ.
Viên ma túy tổng hợp, 1.600.000 đồng, ba điện thoại di động và một xe ô tô biển số Lào.
Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo là Trần Hoài Sơn.
Sinh năm 1987, quê Phú Yên về hành vi giết người.
Tháng 9 năm 2015, Sơn và vợ là chị Đoàn Thị Xuân Thủy, sinh năm 1993, quê Phú Yên.
Cùng con 3 tuổi vào Sài Gòn và thuê trọ, mưu sinh bằng nghề bán vé số.
Vào ngày 12 tháng 10 năm 2015, sau khi đi uống rượu về, giữa Sơn và vợ xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Sơn dùng dao đâm chị Thủy bị thương nặng, tử vong tại bệnh viện.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Sơn tù chung thân vì tội giết người.
và đền bù cho gia đình bị hại gần 160 triệu đồng.
Đồng thời phải cấp dưỡng tiền nuôi hai con trai của mình cho đến tuổi trưởng thành.
Thưa quý vị và các bạn, tại Sơn La, địa phận xóm 2, xã Mường Giang, huyện Quỳnh Nhai.
Công an huyện Quỳnh Nhai vừa phát hiện và bắt giữ 100 kg nội tạng động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ của số hàng trên là Lù Văn Bình, trú tại bản Bỉa, xã Triềng Bằng, huyện Quỳnh Nhai.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ và không có đăng ký chứng nhận kiểm dịch.
Công an huyện Quỳnh Nhai đã bàn giao toàn bộ số nội tạng trên.
Cho trạm thú y huyện tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6, Công an huyện Quỳnh Nhai đã kiểm tra cơ sở sản xuất kem.
Ông Lò Văn Khay, bản Hủy Bay 1, xã Triềng Bằng.
Qua kiểm tra, chủ cơ sở sản xuất không xuất trình được giấy phép đăng ký kinh doanh.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và một số giấy tờ khác chứng minh nguồn gốc của nguyên liệu sản xuất.
Thưa quý vị và các bạn, những năm qua, công tác đấu tranh với tội phạm sản xuất hàng giả.
Đang được chính phủ đẩy mạnh.
Rất nhiều vụ việc và nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh hàng giả đã bị phát hiện và xử lý.
Thế nhưng hiện tại, một bộ phận không nhỏ người tiêu dùng vẫn chưa ý thức được.
Việc sử dụng hàng hóa chính hãng nên vẫn tìm đến các sản phẩm nhái nhãn hiệu.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ưa thích các sản phẩm thời trang của những thương hiệu nổi tiếng thế giới.
Thế nhưng, thay vì mua các sản phẩm chính hãng.
Nhiều người tiêu dùng vẫn đang hài lòng với những sản phẩm được làm nhái như thế này.
Thật ra là nhìn qua những người nào mà đã sử dụng thực sự rồi mới biết.
Còn nếu mà nhìn qua thì người ta cũng không biết được.
Thì mình nghĩ là hiện tại thì cũng không thể.
Chưa chắc cũng không thể nào mà cấm được là mọi người dùng đồ fake.
Có cầu, ắt có cung.
Trên thị trường hiện tại, không khó để tìm mua các sản phẩm thời trang nhái nhãn hiệu.
Và kiểu dáng của các thương hiệu lớn trên thế giới.
Cơ quan quản lý thị trường cho biết.
Dù đã phát hiện và xử lý nhiều cơ sở sản xuất hàng giả.
Xong, với nhu cầu rất lớn từ phía người tiêu dùng.
Các mặt hàng giả vẫn tiếp tục được sản xuất và đưa ra thị trường.
Tâm lý và cái thói quen của người tiêu dùng.
Người tiêu dùng chúng ta ở một chừng mực nào đó.
Đối với cái mặt hàng tiêu dùng thí dụ.
Như quần áo hoặc túi xách.
Thì đôi khi một bộ phận người tiêu dùng lại không đề cập nhiều đến cái hàng.
Có phải là hàng chính hãng hay không.
Mà người ta chỉ cần đề cập đến cái nhãn đó bán với cái giá hợp lý là người ta tiêu thụ.
Hội tiêu chuẩn bảo vệ người tiêu dùng cũng thừa nhận.
Vẫn còn một số lượng không nhỏ người dân đang chủ động sử dụng hàng nhái của các thương hiệu nổi tiếng.
Cơ quan này cũng cho biết.
Bên cạnh việc tuyên truyền để người tiêu dùng tẩy chay hàng nhái.
Về lâu dài.
Có thể kiến nghị xem xét xử lý đối với các trường hợp người tiêu dùng cố tình sử dụng hàng nhái.
Hàng vi phạm sở hữu trí tuệ.
Nhiều người dân nước ngoài đều biết cả là người ta phạt cả cái người tiêu dùng mà sử dụng những cái sản phẩm giả.
Cho nên các đoàn đi du lịch bao giờ ta nhắc chuyện đấy là không được sử dụng cái hàng giả.
Không những bị tịch thu mà còn bị phạt.
Nhưng mà Việt Nam chúng ta thì cũng chưa có chế tài đến mức như vậy.
Mà như vậy đúng rất là gay.
Người tiêu dùng. Vì hàng giả lẫn lộn nhiều người ta không biết.
Nhưng có điều là về mặt gọi là tuyên truyền giáo dục đấy này khác đấy.
Thì chúng ta phải hướng tới là nói không với hàng giả.
dù nó như thế nào thì nó cũng phải nói không với hàng giả
Đấy thì tôi thừa nhận hiện nay là cũng có một bộ phận người tiêu dùng biết hàng giả nhưng mà vẫn mua.
Những lô hàng nhái, hàng giả liên tục bị bắt giữ.
Có thể thấy, nỗ lực của cơ quan chức năng trong việc phòng chống tội phạm vi phạm sở hữu trí tuệ suốt thời gian qua.
Tuy nhiên, để công tác này phát huy hiệu quả thực sự.
Vẫn cần phải có sự chung tay từ phía người tiêu dùng thông qua hành vi tẩy chay hàng giả, hàng nhái thương hiệu.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm qua 21 tháng 6, Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết.
Sẽ tước giấy phép đơn vị lữ hành về việc nhóm khách Trung Quốc có hành vi gây rối, đốt tiền Việt Nam.
Và sử dụng ngoại tệ để thanh toán giao dịch vào tối ngày 14 tháng 6 tại TV Club.
Qua xác minh các đơn vị chức năng, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại và du lịch.
Từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 6 do công ty Kiến Nam Thiên Tân Trung Quốc là đối tác đặt tour cho công ty này thông qua email.
Căn cứ theo quy định pháp luật về hoạt động trong lĩnh vực du lịch.
Thanh tra Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã làm việc với công ty nói trên, lập biên bản xử lý các vi phạm gồm.
Không có hợp đồng lữ hành bằng văn bản với khách du lịch, mức xử phạt từ 3 triệu đến 5 triệu đồng.
Không quản lý khách du lịch theo hợp đồng, chương trình du lịch đã ký kết, mức phạt từ 20 triệu đến 25 triệu đồng.
Đồng thời, xử phạt bổ sung với hình thức tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh lữ hành quốc tế từ 6 tháng đến 12 tháng.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn hơn một tuần nữa là đến kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Không hẹn mà gặp, mỗi dịp này các dịch vụ ngoài luồng phục vụ các kỳ thi.
Lại xuất hiện. Các cơ quan chức năng đã từng phát hiện và xử lý các thí sinh sử dụng tai nghe siêu nhỏ trong các kỳ thi.
Thị trường thì vẫn còn, nhưng sự kiểm soát của các cơ quan liên quan như thế nào để không tái diễn sai phạm trong thi cử bằng công nghệ số?
Ở nhà anh bán tai nghe siêu nhỏ.
Anh? Ờ, đúng rồi bạn. Anh.
Anh ơi, thì bây giờ em muốn mua một loại mà dùng cho thi ấy, thì em muốn dùng loại nào tốt tốt thì giá cả bao nhiêu tiền?
Anh? Thật ra thì tớ có đúng một loại.
Em cái loại từ trường siêu nhỏ này. À, siêu nhỏ.
à siêu nhỏ hả cái này phục vụ thi có tốt không anh
Không anh?
Dùng mà. Nói chung khi nào bạn rảnh có qua tôi cho bạn test thử cẩn thận. Tìm đến địa.
Chỉ chuyên giao bán. Đây là người chuyên cung cấp các thiết bị tai nghe siêu.
Chỉ to bằng đầu chiếc bút bi, cho vào tai như thế này mà có thể nghe được tiếng của người khác gọi đến.
Nếu ứng dụng vào thi cử trong trường hợp gian lận thì có thể kết nối từ ngoài vào trong phòng thi để thí sinh làm được thành công đề thi.
Muốn có phương tiện này, phóng viên phải trả 300.000 đồng để thuê với một ngày sử dụng.
bảo hành bao nhiêu

Này hàng ở đâu đây anh?

Sợ bị giáo viên phát hiện không anh?
Chỉ sẽ bạn tiến độ chứ chẳng có xiên cộng thành đo đâu. Thỉnh thoảng thì mình vay dùng ít người được.

Một người hiểu sâu về phương tiện siêu nhỏ này đã chia sẻ với phóng viên.
Dùng bút siêu nhỏ và kính 3D chụp.
Lại đề thi và bằng cách đó sinh viên có thể đưa đề bài ra ngoài và sinh viên có thể phối hợp.
Với người bên ngoài chụp, đọc và làm bài thi mà không sợ bị giáo viên giám thị phát hiện.
Khi có trong tay tai nghe siêu nhỏ và bút camera thì giáo viên trông thi nào cũng có thể bị qua.
Mặt một cách dễ dàng. Việc có làm được bài hay không là tùy thuộc vào sự biểu diễn của các sinh viên trong phòng thi.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, tiến sĩ Trịnh Hòa Bình, Giám đốc Trung tâm Điều tra Dư luận Xã hội cho biết.
Chính sức ép từ cuộc sống, sự kỳ vọng quá lớn của gia đình đã khiến tâm lý các em áp lực, dẫn đến việc học sinh tìm mọi cách.
Để đạt được mục đích là có kết quả cao. Như vậy, việc gian lận trong thi cử là điều không thể tránh khỏi. Tâm lý học hành đỗ đạt và bằng mọi cách để có được mảnh bằng ấy thì nó không chỉ diễn ra trong nhóm.
Thông gia tăng. Trước thực trạng đó, lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Ninh tổ chức tuần tra kiểm soát, hướng dẫn điều tiết giao thông.
Sau một tháng triển khai thực hiện, ý thức người tham gia giao thông đã được nâng lên, tình hình trật tự an toàn giao thông cải thiện rõ nét.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vào giờ cao điểm, tại nút giao thông như chân cầu Đế Phúc, hướng đi huyện Quế Võ, điểm ngã tư lối rẽ từ quốc lộ 18 và đường gom khu công nghiệp.
Và điểm nối quốc lộ 18 với cuối đường gom khu công nghiệp, mật độ giao thông dày đặc như thế này.
Xe container nườm nượp lưu thông, cùng hàng chục nghìn công nhân tăng ca khiến giao thông luôn trong tình trạng hỗn loạn.
Và ý thức của người tham gia giao thông là tương đối là tốt.
Chỉ có một số các trường hợp là không chấp hành các hiệu lệnh liên quan đến hướng dẫn, chỉ dẫn của lực lượng tuần tra kiểm soát giao thông.
Ngoài ra có một số liên quan đến các đoạn đường do lưu lượng phương tiện lớn.
Nên đâm ra là ý thức người tham gia giao thông.
Khi tan tầm thì là thường hay là cố vượt và tránh, dẫn tới là một số các trường hợp vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông cùng các lực lượng cảnh sát khác đã tập trung cao độ tổ chức phân luồng, hướng dẫn điều tiết giao thông.
Đồng thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, Công an thành phố Bắc Ninh và Công an huyện Quế Võ đã rà soát xây dựng kế hoạch.
Huy động các lực lượng tiến hành giải tỏa hành lang an toàn giao thông.
Nhất là tình trạng hàng quán, điểm đỗ xe vi phạm dọc theo tuyến thuộc địa bàn quản lý.
Không để ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông và mỹ quan đô thị. Thường xuyên đi qua đây. Trước thì ở đây mật độ giao thông rất là lớn, một người bởi vì người đi lao động ở đây làm việc đây rất là nhiều nên tình trạng giao thông rất là loạn và rất là khó sang đường. Gì bây giờ từ ngày công an giao thông đến đây phụ trách và phân làn đường của chúng tôi thì chúng tôi đi lại.
Dễ dàng hơn. Với sự vào cuộc tích cực của các lực lượng chức năng.
Ý thức của người tham gia giao thông được nâng lên.
Tình trạng tai nạn và ùn tắc giao thông cũng đã hạn chế đáng kể.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, hệ thống cơ sở hạ tầng và công tác tổ chức giao thông còn nhiều bất cập cần sớm khắc phục. Thứ nhất là về hệ thống vạch sơn kẻ đường.
Trên toàn tuyến.
Hệ thống vạch sơn kẻ đường ở nhiều đoạn đã bị mờ và đây cũng là một cái việc mà gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Thứ hai nữa là về hệ thống cọc tiêu mềm.
Chúng tôi đã kiến nghị và khi được nắp và đến hiện tại giờ thì có rất nhiều đoạn cọc tiêu mềm.
Bị các phương tiện trèo qua làn, lấn làn qua làm gãy, làm hỏng và chưa được thay mới.
Đây cũng là cái nguyên nhân dẫn tới ùn tắc giao thông.
Để tình hình trật tự an toàn giao thông từ nay đến cuối năm ổn định.
Không xảy ra tai nạn và ủn tắc giao thông.
Cơ quan chức năng nhanh chóng bổ sung một số trụ dẻo bị hỏng.
Sửa lại vạch phân luồng, đồng thời khắc phục những bất cập về công tác tổ chức giao thông trên tuyến.
Giải tỏa dứt điểm tình trạng lấn chiếm hành lang giao thông.
Nhằm tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Từ đầu năm đến nay, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Bình Định.
Đã tăng cường tuần tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Qua kiểm tra, các tổ tuần tra đã phát hiện, lập biên bản xử lý 87 trường hợp vi phạm.
Và xử phạt hành chính 45 triệu đồng, lập biên bản đình chỉ hoạt động 12 bến đò tự phát.
Và 38 phương tiện đường thủy không đảm bảo các điều kiện hoạt động theo quy định của pháp luật.
Thông qua tuần tra kiểm soát, cảnh sát giao thông đường thủy tỉnh cũng nhắc nhở hơn 500 phương tiện đò ngang chở khách.
Chở hàng hóa hoạt động trên tuyến nhằm đảm bảo an toàn giao thông đường thủy được giữ vững.
Lực lượng cảnh sát đường thủy còn tăng cường tuyên truyền và vận động với chủ đề.
Văn hóa giao thông bình yên sông nước và phát 1.000 tờ rơi tuyên truyền về bến đò ngang an toàn do.
Cho người dân tham gia giao thông đường thủy.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng hỗ trợ cho cảnh sát giao thông đường thủy tỉnh.
Đóng mới một tàu vỏ gỗ công suất 400 mã lực phục vụ công tác tuần tra kiểm soát giao thông đường thủy nội địa.
Và tham gia cứu nạn cứu hộ khi cần thiết.